Trung tháo gỡ là việc tiếp cận nguồn vốn vay từ các tổ chức tín dụng. Qua cái nắm bắt và cũng như kiểm tra thực tế các trang trại, khó khăn lớn nhất ấy là các cái chủ trang trại là muốn vay một cái nguồn vốn ưu đãi với cái thời gian nó dài. Thì trong cái quá trình sản xuất người ta phải đầu tư cơ sở hạ tầng là kinh phí nó cũng rất là lớn. Cái việc thứ hai là cái quy định là phải xử lý cái ô nhiễm môi trường, mà cái xử lý ô nhiễm môi trường cũng là cái nguồn kinh phí nó cũng rất là lớn. Nếu như vay cái vốn mà ngắn hạn thì người ta hết sức là khó khăn. Nhiều nông dân làm trang trại ở Hà Nội đang gặp khó khăn trong việc vay vốn của các tổ chức tín dụng để đầu tư phát triển sản xuất.
Để mở rộng sản xuất để mà đáp ứng cái nhu cầu tiêu thụ của người tiêu dùng càng ngày càng cao.
Thì chúng tôi mong muốn là có thể tiếp cận được những nguồn vốn vay trung và dài hạn với lãi suất thấp.
Để chúng tôi có thể mở rộng sản xuất cũng như là đầu tư cái trang thiết bị công nghệ hiện đại.
Để nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm, phục vụ cái nhu cầu ngày càng cao của thị trường hiện nay.
Phải tiếp cận được cái nguồn vốn vay và cái cơ chế khuyến khích.
Hiện nay thành phố cũng nhiều cơ chế khuyến khích phát triển trang trại.
Tuy nhiên là để các chủ trang trại tiếp cận được cái cơ chế này thì qua nhiều cái thủ tục và nhiều bước và cũng rất khó khăn.
Việc đưa tiến bộ khoa học kỹ thuật mới ứng dụng vào sản xuất tạo điều kiện cho một số trang trại.
Được tham gia một phần các mô hình chuyển giao tiến bộ kỹ thuật trồng trọt.
Chăn nuôi là chương trình của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và thành phố.
Tuy nhiên, các lớp tập huấn ngắn ngày cho các chủ trang trại chưa thật sự khuyến khích hỗ trợ các trang trại.
Tham gia các chương trình áp dụng công nghệ mới về chế biến, bảo quản nông sản.
Sản xuất cây con, cây giống chất lượng để phát triển trang trại.
Bên cạnh đó, quỹ đất để phát triển kinh tế trang trại cũng rất hạn chế.
Để phát triển kinh tế trang trại thì theo chúng tôi thì đề xuất là thứ nhất là thành phố.
Trung ương và thành phố có cơ chế về cái tích tụ ruộng đất và tạo cái điều kiện cho nhân dân thuê đất.
Hoặc là đứng ra làm trung gian để cho các chủ trang trại thuê lại ruộng đất của bà con.
Và điều chỉnh cái quyết định số 08 của năm 2008 của thành phố về khuyến khích cái phát triển kinh tế trang trại trên địa bàn.
Thứ hai là có cơ chế hỗ trợ vốn vay ưu đãi cho các hộ dân phát triển kinh tế trang trại.
Và một cái nữa là đề nghị các cấp có quan tâm hỗ trợ đào tạo kỹ thuật cho các chủ trang trại trên địa bàn.
Thì hiện nay cái quỹ đất mà.
Phục vụ cho cái việc phát triển là đang rất là khó khăn.
Đơn vị chúng tôi hiện nay là đang đi thuê lại đất của một cơ quan nhà nước để chúng tôi phục vụ cho cái việc sản xuất.
Thế nên là đất là một yếu tố rất quan trọng.
Phát triển kinh tế trang trại ở Hà Nội đang là hướng đi đúng tại các vùng nông thôn.
Tuy nhiên, do tốc độ đô thị hóa nhanh đã làm cho quỹ đất nông nghiệp tại nhiều nơi bị thu hẹp.
Do đó, một số quy định về điều kiện được công nhận trang trại như vốn, quỹ đất tối thiểu.
Không phù hợp thực tế phát triển.
Ở một số nơi, các địa phương đề nghị một số cơ chế chính sách còn bất cập, cần sớm thay đổi cho phù hợp tình hình.
Bên cạnh đó, các chủ trang trại cũng đề nghị các cơ quan có thẩm quyền sớm ban hành quy định.
Nhằm khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để các chủ trang trại có thể tham gia xuất khẩu trực tiếp sản phẩm.
Quy hoạch và đầu tư phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng nông thôn ở các địa bàn tập trung phát triển kinh tế trang trại.
Bên cạnh đó, cần tổ chức tốt việc cung cấp thông tin thị trường, chính sách quản lý cho các chủ trang trại.
Để chủ động sản xuất, sớm tiếp cận với thị trường phù hợp.
Từ đó có định hướng chiến lược trong phát triển sản xuất kinh doanh, xây dựng kinh tế trang trại của thủ đô ổn định, bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
Cùng với các địa phương trên cả nước, Hà Nội cũng đang tích cực triển khai thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đây không chỉ là hoạt động góp phần đẩy mạnh kết nối, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm hàng hóa, kích cầu nội địa.
Hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh, mà còn nhằm thực hiện các giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Theo kịch bản tăng trưởng của thành phố đã ban hành.
Đây là một trong những hoạt động nhằm khôi phục phát triển kinh tế trong giai đoạn mới phòng chống dịch bệnh của thủ đô Hà Nội.
Tại một sự kiện như thế này, các doanh nghiệp có cơ hội thúc đẩy sản phẩm, đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại.
Quảng bá sản phẩm, đồng thời gặp gỡ, trao đổi ký kết các thỏa thuận hợp tác có giá trị, tạo kênh tiêu thụ sản phẩm.
Tạo chuỗi giá trị, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm, kết nối cung cầu, tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp có thể đẩy mạnh liên kết vùng, đưa sản phẩm của doanh nghiệp Hà Nội đến với người tiêu dùng trong cả nước.
Và tìm kiếm khai thác đa dạng các thị trường xuất khẩu. Bởi với lợi thế là một thị trường nội địa có dân số đông.
Thủ đô Hà Nội là một điểm tựa lớn giúp cho các doanh nghiệp tăng tiêu thụ và có cơ hội kết nối để có đơn hàng xuất khẩu đi các thị trường.
Hà Nội không chỉ đầu tư mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh ở các tỉnh mà đặc biệt là Hà Nội hiện nay có rất nhiều các làn sóng đầu tư của các doanh nghiệp FDI đang chuyển dịch cơ cấu vào nền kinh tế.
Sẽ tạo thành một cái chuỗi giá trị liên kết mới mà Hà Nội thủ đô sẽ là những đơn vị dẫn đầu để làm sao lập được cái giá trị mới để tăng cường cái sức khỏe của các doanh nghiệp, đủ sức cạnh tranh trong cái nền kinh tế an toàn.
Vai trò của thị trường nội địa rất là quan trọng và thị trường nội địa cũng sẽ dẫn dắt cho các doanh nghiệp tiến tới cái thị trường xuất khẩu.
Khi mà cái việc vận chuyển hàng hóa xuất khẩu đi ra thị trường nước ngoài bằng các cái con đường hàng không, hàng biển đang bị khó khăn thì chúng tôi có kết nối cho các cái doanh nghiệp qua các cái hệ thống phân phối của nước ngoài.
Và từ cái hệ thống phân phối của nước ngoài, thứ nhất là tiêu dùng toàn bộ trong cái hệ thống của các cái doanh nghiệp đó ở trên thị trường nội địa của thành phố Hà Nội cũng như trong cả nước.
Thứ hai là chúng tôi cũng đặt vấn đề và yêu cầu các cái hệ thống phân phối của nước ngoài là qua cái kênh của mình để hỗ trợ cho các doanh nghiệp là đẩy.

Trong những tháng đầu năm 2020, đại dịch COVID-19 khởi phát ở nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam, khiến chuỗi cung ứng trong khu vực và trên thế giới bị gián đoạn, hoạt động sản xuất nông nghiệp và công nghiệp của Việt Nam bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố bất lợi.